Giữa muôn ngàn núi rừng của huyện vùng cao Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn, có một lớp học rất đặc biệt.
Không đồng đều với lứa tuổi, mỗi người một nơi, mỗi người một hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng ở họ đều có chung một ước mơ, đó là được biết chữ.
Chính vì lẽ đó, những lớp học xóa mù chữ dành cho người dân ở miền Sơn Cước này đã được hình thành.
Và trong những ngày đầu năm mới này, chúng ta hãy cùng theo dõi câu chuyện đầy nhân văn.
Về người giáo viên cắm bản hơn 20 năm nay và cũng là người tiên phong đứng lớp dạy chữ.
Nhằm xóa mù chữ cho đồng bào vùng cao của huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Việt Nam đất nước ta.

Bay là dập dờn. Cánh cò bay là dập dờn. Mây mờ che đỉnh Trường Sơn sớm chiều. Mây mờ che đỉnh Trường Sơn sớm chiều.
Chịu trách nhiệm về lớp học này suốt thời gian dài qua là cô giáo Dương Thị Nội.
Chiều chiều nơi dẻo cao, trong những lớp học được ghép bằng gỗ đơn sơ.
Cô Nội đã tận tình hướng dẫn cho bà con.
Bắt đầu từ những tiếng đánh vần ea, những câu thuộc lòng để làm quen với con chữ.
Phần lớn các học viên ở đây đều làm nông, quanh năm vất vả với việc đồng áng mùa vụ.
Từ khi có lớp học xóa mù chữ, họ cũng trở nên bận rộn hơn để đến lớp học cái chữ.
Học chữ để nuôi ước mơ thoát khỏi đói nghèo lạc hậu.
dù đã hai mươi ba mươi tuổi họ vẫn không thể tự tìm được những lời hỏi
Tuổi, thậm chí có nhiều người đã lên chức ông bà.
Ba tháng trồng cây không bằng một ngày trông quả.
Nhận thức của các học viên thì là không đều đồng đều.
Và sau khi đã biết được cái trình độ học viên như thế thì.
Bản thân tôi cũng rất là trăn trở về cái phần là làm thế nào để cho các học viên đấy là biết được cái chữ.
Qua những cái trăn trở đấy thì.
Những cái mong muốn của các học viên thì cũng đã thúc đẩy cho tôi cố gắng là làm sao là truyền đạt lại những kiến thức của mình đã có.
Và cố gắng là dạy cho các học viên là biết được cái chữ và về để phục vụ cho gia đình.
Gia đình tôi là không biết chữ, là tôi thích đi học cho gia đình mình biết chữ.
Đến trường rất là.
Cô dạy rất là hiểu bài.
Nên là tôi là rất là thích đi học.
Đã hơn 20 năm là giáo viên cắm bản và cũng là người tiên phong đứng lớp dạy chữ.
Nhằm xóa mù cho đồng bào vùng cao của huyện Bắc Nạm, tỉnh Bắc Cạn.
Cô giáo Dương Thị Nội là người hiểu rõ nhất những khó khăn thiếu thốn của học sinh vùng núi.
Sinh ra và lớn lên tại nơi này, cùng với lòng yêu nghề.
Mong muốn đem cái chữ cho người dân thoát khỏi vùng trũng của trí thức.
Nhiều năm qua, cô Nội vẫn miệt mài.
Vượt rừng đến lớp dạy chữ.
Đã có hàng trăm học viên từ không biết chữ.
Nay đã biết đọc biết viết, biết tính toán.
Phục vụ phát triển kinh tế gia đình, vươn lên thoát nghèo.
lớp một thì mình cũng dạy được cho nó
đi chợ vua cái gì cũng không cần ai đi theo mình đi là vua là được rồi
Trong không khí đầy sắc xuân, trên những triền núi hoa đào hoa mận đang đua nhau khoe sắc để đón một mùa xuân mới.
Những bước chân thầm lặng của cô Dương Thị Nội, người gieo chữ nơi rẻo cao, vẫn không ngừng bước về phía trước.
Bám bản, bám trường, cùng đón Tết trong niềm vui chung của bà con nơi đây đã là niềm hạnh phúc giản dị của cô.
Những chiếc bánh chưng không chỉ là hương vị ngày Tết mà còn thắm đượm tình cảm giữa cô với trò.
Và cứ thế, trên những triền núi, tiếng ê a đánh vần lại tiếp tục vang vọng, tiếp tục hành trình mang con chữ về với bản.